Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi đã thông tin có thêm 10 ca dương tính với SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm từ ngày 26 tháng 6 cho đến nay trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận.
Trước diễn biến phức tạp này, Quảng Ngãi đã quyết định áp dụng chỉ thị 16 đối với hàng loạt địa phương.
Trong sáng nay, Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định sẽ áp dụng cách ly y tế theo chỉ thị 16 đối với 5 địa phương hiện đang có dịch COVID-19.
Gồm thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi, huyện Ba Tơ, Tư Nghĩa và huyện Bình Sơn.
Kể từ giờ sáng mai ngày 8 tháng 7 sẽ chính thức áp dụng chỉ thị 16 đối với năm địa phương này.
Tám huyện còn lại của tỉnh Quảng Ngãi dù chưa xuất hiện dịch nhưng cũng phải áp dụng cách ly y tế theo chỉ thị mười.